Tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra chương trình tập huấn nâng cao năng lực quản lý xây dựng và phát triển đô thị cho Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân trực thuộc tỉnh.
Với sự tham dự của các cán bộ công chức lãnh đạo chuyên môn đô thị của hơn 30 tỉnh thành trong cả nước.
Tại các khóa đào tạo, học viên sẽ được bổ sung kiến thức thông qua các chuyên đề như tổng quan về phát triển đô thị.
Quy hoạch kiến trúc đô thị nông thôn, quản lý trật tự xây dựng đô thị, quản lý đất đai nhà ở và thị trường bất động sản.
Quản lý rủi ro thiên tai ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chương trình nằm trong đề án 1961 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Mục tiêu của đề án là nâng cao nhận thức, khả năng quản lý điều hành cho công chức lãnh đạo chuyên môn.
Để kịp thời giải quyết những bất cập hạn chế còn tồn tại trong công tác xây dựng và phát triển đô thị Việt Nam.
Tạo sự thống nhất và đồng bộ trên phạm vi cả nước.